xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình an ninh toàn cảnh của truyền hình công an nhân dân
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay thứ Bảy ngày 2 tháng 10.
Thông tin vui khi một số thành phố lớn như Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu từ ngày hôm qua đã thực hiện nới lỏng giãn cách.
Người dân và lượng phương tiện đi trên đường cũng nhộn nhịp hơn.
Và bên cạnh đó là nhu cầu rời thành phố về quê của người dân cũng rất lớn.
Và đây là một bài toán đặt ra cho chính quyền các địa phương cần có phương án kịp thời để hỗ trợ, thống nhất, tháo gỡ khó khăn.
Đảm bảo cho người dân được về quê an toàn. Đi kèm theo đó còn có các chính sách hỗ trợ người dân và doanh nghiệp trong thời điểm dịch bệnh đang được triển khai thực hiện.
Những nội dung này chúng tôi sẽ gửi tới quý vị ở phần sau của chương trình ngày hôm nay.
Và trước hết mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin an ninh trật tự nổi bật. Do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Đình Hưởng ở huyện Tiên Du và Lý Khánh Linh ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã hẹn gặp nhau giải quyết mâu thuẫn. Hưởng gọi 9 thanh niên khác chuẩn bị hung khí, còn Linh rủ thêm Đặng Văn Tâm cũng ở Sơn La. Nhóm của Hưởng liên tiếp tấn công vào vùng đầu bụng của Linh và Tâm.
do mầu thượng ca nhân nguyễn đồng hường ở huyện tiên du và lý khánh ninh ở huyện mộc châu tỉnh sơn la
đã hẹn gặp nhau giải quốc mơ vấn thượng gọi chính thương nhân khác chuẩn bị nguồn